Do địa hình nhiều đồi núi, sông suối, độ dốc cao nên khi mưa lớn thường gây ra những thiệt hại đối với sản xuất, đời sống, đi lại của nhân dân.
Chính vì vậy, thời gian qua, các cấp các ngành trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn đã luôn chú trọng làm tốt công tác cảnh báo.
Thực hiện phương châm bốn tại chỗ khi có mưa bão nhằm hạn chế thiệt hại đến mức thấp nhất.
Trận mưa lớn kéo dài vừa qua, toàn bộ diện tích đất canh tác của nhân dân thôn Nà Mền, xã Yên Thượng, huyện Chợ Đồn bị sạt lở vùi lấp.
Không thể cấy lúa trồng ngô được. Công trình cấp nước sinh hoạt cho thôn cũng bị hư hỏng, không thể hoạt động được.
Làm cho đời sống nhân dân trong thôn gặp rất nhiều khó khăn. Riêng số của tôi thôi là vào hơn 2 bung là hơn 2.000 mét vuông anh ạ. Bây giờ là bị vùi lấp hết, trắng hết rồi anh ạ. Cái này đã trồng ngô rồi. Vâng, trồng được 2-3 cân ngô, chuẩn bị vun được rồi là bắt đầu là nước vào đây là nó xóa sổ.
Để ổn định đời sống và sản xuất cho nhân dân, chính quyền huyện Chợ Đồn khẩn trương cấp cho mỗi.
Hộ một thùng chứa nước, sửa chữa công trình cấp nước sinh hoạt, hỗ trợ kinh phí để nhân dân mua gạo, xây dựng phương án khắc phục sạt lở.
Khôi phục diện tích bị vùi lấp để nhân dân sản xuất, ổn định đời sống lâu dài.
Chúng tôi xác định vai trò quan trọng nhất ở địa phương vẫn là cái việc làm bốn tại chỗ, huy động lực lượng bốn tại chỗ.
Thì trong thời gian qua thì đặc biệt là các lực lượng vũ trang thì huyện chúng tôi đã chỉ đạo chỗ ban chỉ huy quân.
Sự huyện tổ chức cái hợp đồng các đơn vị đóng trên địa bàn xây dựng phương án phòng tránh cũng như là cứu hộ cứu nạn, tìm kiếm cứu nạn.
Tỉnh Bắc Kạn có hơn 40 hồ chứa nước phục vụ sản xuất. Các hồ chứa nước được đầu tư xây dựng lâu năm, không có kinh phí duy tu, bảo dưỡng.
Nên hiện nay có gần 10 hồ chứa xuống cấp nghiêm trọng, thâm đập bị nứt do rỉ nước, mỗi khi mưa lớn có nguy cơ vỡ đập, đe dọa tính mạng và tài sản của nhân dân vùng hạ du.
Tình trạng hồ này bây giờ thì là hồ này là bị thấm qua thân đập, mang đập. Đấy. Cái hồ này là một trong 7 cái hồ sung yếu mà cần phải được sửa chữa nâng cấp mà có cái đề xuất của công ty.
Khắc phục vấn đề này, chính quyền các địa phương và công ty thủy nông cử người túc trực, xả nước để giữ an toàn hồ đập, cảnh báo cho nhân dân vùng hạ du có biện pháp bảo đảm an toàn khi có sự cố về đập hồ xảy ra.
Thì cái việc thay đổi cái tập tục sản xuất truyền thống của bà con là điều hết sức là cần thiết, bởi vì trong cái điều kiện thời tiết biến đổi khí hậu khó lường, không thể tính toán được trước.
Do vậy mà cái việc từ sản xuất cho đến thu hoạch, chế biến, bảo quản cũng phải thực hiện một cách đồng bộ và hết sức tinh thần là khẩn trương, và để như vậy thì mới đảm bảo được cái mùa sản xuất có được hiệu quả.
Ảnh hưởng của bão số 1 và bão số 2, tỉnh Bắc Kạn có hơn 300 nhà bị tốc mái, nhiều tuyến đường giao thông bị sạt lở, úng ngập xảy ra tại huyện Chợ Đồn. Nhưng với tinh thần chủ động, đối phó và khắc phục mưa lũ với phương châm 4 tại chỗ nên tỉnh Bắc Kạn đã khắc phục nhanh, hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại gây ra để sớm ổn định đời sống, sản xuất của nhân dân.